Thực hiện chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải, hàng không những ngày này đã bắt đầu tăng dần suất bay.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, nhưng các đơn vị khai thác vẫn phải siết chặt kiểm tra y tế.
Và thực hiện nghiêm giãn cách hành khách, bảo đảm phòng chống dịch.
Hôm nay sân bay Nội Bài có 64 chuyến bay đi.
Việc đầu tiên mà hành khách bắt buộc phải thực hiện là đứng cách nhau 2 mét ở quầy làm thủ tục và kiểm tra y tế.
Thời gian làm thủ tục của mỗi hành khách khoảng 20 phút.
Sau đó hành khách làm thủ tục an ninh và ra cửa máy bay.
Ở các khâu này đều có các nhân viên kiểm tra nhiệt độ trước khi lên máy bay.
Chiếc máy bay này có 300 ghế nhưng thực hiện giãn cách.
Hãng hàng không chỉ cho phép bay 180 hành khách và được bố trí ngồi cách nhau một ghế.
Cảng vụ Hàng không miền Bắc sẽ giám sát chặt việc thực hiện giãn cách đúng quy định.
Cảng vụ, rồi các doanh nghiệp, từ doanh nghiệp cảng, các hãng hàng không cho đến các đơn vị phục vụ.
Thì đều trên cái tinh thần là triển khai tích cực.
Những cái biện pháp để phòng ngừa đối với cả cái dịch bệnh lần này.
Ngay khi Cục Hàng không Việt Nam cho phép tăng tần suất.
Giá vé máy bay nội địa đã giảm khoảng một nửa so với trước ngày 23 tháng 4.
Vietnam Airlines và Vietjet Air đều tung ra các chương trình đồng giá hấp dẫn.
Nhằm kích cầu trên các đường bay nội địa.
Trong thông báo mới nhất, Vietnam Airlines Group gồm Vietnam Airlines.
Jetstar Pacific, Vasco cho biết sẽ tăng cường bay nội địa trong tuần cuối tháng 4.
Nhằm từng bước khôi phục.
Cầu nối kinh tế giữa các địa phương, dự kiến tần suất bay sẽ tiếp tục tăng mạnh hơn từ đầu tháng 5.